Đến nay, đã có 4.175.787 cử tri đã bỏ phiếu theo hình thức bỏ phiếu điện tử từ xa trên nền tảng liên bang, chiếm 88% số người nộp đơn.
Phương thức bỏ phiếu điện tử từ xa lần đầu tiên được áp dụng trong cuộc bầu cử Tổng thống Liên bang Nga năm nay tại 29 địa phương của Nga.
Trong đó có 28 khu vực trên nền tảng liên bang và Moscow trên nền tảng khu vực của thủ đô.
Gần 2,6 triệu người Nga đã đi bỏ phiếu trước thời hạn.
Trong cuộc bầu cử năm 2018, khi bỏ phiếu diễn ra trong một ngày, tỷ lệ cử tri đi bầu lúc 17 giờ theo giờ Moscow là 50.
Hơn nữa, sau khi xử lý 99,83% giao thức của các ủy ban khu vực, con số này đã vượt quá.
67%. Cuộc bầu cử Tổng thống Nga bắt đầu vào 8 giờ ngày 15 tháng 3 và kéo dài đến 20 giờ ngày 17 tháng 3.
Cử tri có thể bỏ phiếu cho một trong bốn ứng cử viên, gồm các ông Leonid Slutsky, Nikolai Kharitonov.